Xảy ra tại Bộ Y tế, Công ty Cổ phần Dược phẩm Cửu Long và các đơn vị liên quan.
Đồng thời ra các quyết định và lệnh sau. 1.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với Cao Minh Quang.
Nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, quyết định tạm hoãn xuất cảnh.
Và lệnh khám xét đối với Dương Huy Liệu, nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính, Bộ Y tế.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Nam Liên, nguyên Vụ trưởng Vụ Kế hoạch Tài chính.
Nguyên Phó trưởng ban quản lý thực hiện kế hoạch phòng chống dịch cúm Ah5N1 Bộ Y tế.
Về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Bị can Nguyễn Nam Liên hiện đang bị tạm giam trong vụ án xảy ra tại Bộ Y tế.
Công ty cổ phần công nghệ Việt Á và các đơn vị liên quan.
Theo điều tra, các bị can tại công ty cổ phần dược phẩm Cửu Long đã lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Cố ý không báo cáo Bộ Y tế, Bộ Tài chính về thực hiện quyết toán hợp đồng đặt hàng.
Giữ lại 3.848.000 đô la Mỹ tiền giảm giá mua nguyên liệu có nguồn gốc từ ngân sách nhà nước.
Gây thiệt hại tài sản của nhà nước.
Liên quan đến vụ dùng hung khí.
Súng để giải quyết mâu thuẫn giữa ban ngày ở thành phố Biên Hòa.
Vào chiều ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã quyết định khởi tố bị can.
Đối với 5 đối tượng gồm Dương Quang Hà còn gọi là Hà Lép, Bùi Ngọc Trí hay còn gọi là Tý.
Phạm Thanh Tuấn, tức Tuấn Cuội, Trần Văn Chiến, Lại Văn Lương để điều tra về hành vi gây dối trật tự nơi công cộng.
Kết quả điều tra ban đầu xác định do có mâu thuẫn trong chuyện tình cảm trước đó giữa nhóm bạn gái.
Của đối tượng Hoàng Văn Danh và nhóm bạn gái của Phạm Thanh Tuấn.
Các đối tượng trên giữ vai trò chủ mưu cầm đầu, rủ các đối tượng khác sử dụng hung khí và súng để tham gia vụ hỗn chiến.
Trước khu vực ngã tư Tân Phong thuộc khu phố 2 phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Khám nghiệm hiện trường, lực lượng công an thu giữ 10 vỏ đạn, một viên đạn cao su, ba dao tự chế, một tuyếp sắt.
Công an tp Biên Hòa cũng đã tạm giữ hai xe ô tô do nhóm của Tuấn sử dụng để chở đi đánh nhau.
Ngoài khởi tố các đối tượng nói trên, lực lượng công an đang tiếp tục truy bắt các đối tượng liên quan còn lại.
Để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Mặc dù được lực lượng chức năng giải thích yêu cầu dừng các hoạt động cưa hạ cây muồng.
Để tiến hành đo đạc khám nghiệm hiện trường. Thế nhưng một nhóm 5 đối tượng vẫn cố tình chống đối, ngăn cản.
Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk vừa tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can ở xã Hòa Đông.
Và xã Ia Cơnech về tội chống người thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra vào ngày 12 tháng 12 năm 2019, Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Nhận được đơn của công ty cổ phần cà phê Thắng Lợi tố giác.
Tại lô cà phê số 8 ở thôn Toàn Thắng, xã Hòa Đông, huyện Crong Park đang có một số người.
Chặt phá hàng cây gỗ muồng đen chắn gió cho cà phê.
Khi tổ công tác của công an, viện kiểm sát và kiểm lâm của huyện Crong Park đến hiện trường giải thích vận động.
Yêu cầu những người trên dừng cưa hạ cây muồng, giữ nguyên tăng vật chứng để khám nghiệm hiện trường.
Thế nhưng các đối tượng không chấp hành mà còn tiếp tục cưa cắt hạ thêm 7 cây muồng đen nữa.
Sau đó các đối tượng tiếp tục chống đối không cho tổ công tác thực hiện nhiệm vụ khám nghiệm hiện trường điều tra vụ việc.
Và với những hành vi đó, Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk đã tống đạt quyết định khởi tố 5 bị can.
Là Tống Tôn Khánh, Lương Văn Đào, Lương Hồng Điệp, Izon Bia và Nguyễn Tấn Tây về tội chống người thi hành công vụ.
Vào dạng sáng ngày hôm nay, cháy lớn đã xảy ra tại một nhà dân tại phố Giáp.
Nhị, phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Vào thời điểm xảy ra vụ cháy, trong gia đình có 3 người mắc kẹt và rất may lực lượng chức năng.
Đã kịp thời có mặt chữa cháy và đưa các nạn nhân thoát nạn an toàn.
Căn nhà xảy ra vụ cháy có diện tích khoảng 60 m hai dạng nhà ống gồm 3 tầng và nằm sâu trong ngõ.
Đám cháy kèm theo tiếng nổ.
Nhận được tin báo, Công an quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội đã xuất một xe máy chữa cháy.
Xe chữa cháy và xe cứu nạn cứu hộ tới hiện trường.
Đội chữa cháy và cứu nạn cứu hộ khu vực 5 cũng đã chi viện hai xe chữa cháy cùng với cán bộ chiến sĩ nhanh chóng có mặt.
Thời điểm xảy ra vụ cháy, anh Sáu Văn Tuynh sinh năm 1987 cùng với hai con nhỏ bị mắc kẹt.
Lực lượng chức năng kịp thời dập tắt đám cháy, cứu ba người ra ngoài an toàn và ngăn không để cháy.
Tiếp tục cháy lan sang các hộ dân xung quanh.
Như vậy là trong tháng 3, Công an quận Hoàng Mai đã trực tiếp cứu nạn cứu hộ thành công 3 vụ cháy nhà dân, cứu an toàn 7 nạn nhân. Xin kính chào quý vị đang.
theo thông tin ban đầu trong quá trình làm việc tại phân xưởng d công ty snk khu công nghiệp minh hưng hàn quốc
Thương. Theo thông tin ban đầu, trong quá trình làm việc tại phân xưởng D, công ty SNK, khu công nghiệp Minh Hưng, Hàn Quốc, thuộc xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành, giữa công nhân Lê Thị Kim Cúc, 21 tuổi, và phó quản lý xưởng D Nguyễn Thị Trang, 30 tuổi.
Cùng chú xã Minh Hưng, huyện Chơn Thành xảy ra mâu thuẫn cự cãi nhưng đã được hòa giải.
Đến khoảng 16 h 30 chiều 9 tháng 3, khi tăng ca làm, Cúc đi ra cổng để về.
Khi đến cổng, Cúc gặp Trang cùng Nguyễn Thị Thùy là em của Trang và ba nam thanh niên.
Trong đó có Trương Minh Du, 29 tuổi, trú xã Phước An, huyện Hớn Quản, đang đứng tại cổng.
Thấy Cúc nên Trang gọi Cúc đến để nói chuyện. Cúc vừa đi đến thì bị Thùy dùng mũ bảo hiểm đánh vào đầu.
Bị đánh, Cúc lấy dao từ túi quần ra đâm trúng Thùy gây thương tích.
Lúc này Trang xông vào đánh Cúc cũng bị Cúc dùng dao đâm lại gây thương tích.
Cúc quay lại thấy chồng mình là Trần Thế Hiếu, 20 tuổi bị Du đánh.
Nên đã dùng dao đâm liên tiếp vào cổ và người Du khiến anh này gục ngã tại chỗ.
Nguyễn Thị Thùy, Nguyễn Thị Trang và Trương Minh Du được đưa đi cấp cứu.
Nhưng Trương Minh Du đã tử vong tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Hiện cơ quan công an đang làm việc với các đối tượng có liên quan để phục vụ công tác điều tra.
Những vụ án dẫn đến mất mạng xảy ra trong thời gian gần đây trên địa bàn tỉnh Đồng Tháp.
Cho thấy nguyên nhân đều xuất phát từ những mâu thuẫn nhỏ nhất thời trong cuộc sống.
Chỉ vì thiếu kiềm chế, không nhận thức được tính nguy hiểm từ lời nói và hành vi của mình gây ra.
Đã dẫn tới hậu quả nghiêm trọng là tước đi mạng sống của người khác.
Ngày 17 tháng 1 năm 2022, bà Phạm Mỹ Phụng sinh năm 1973.
ngụ xã Long Khánh A, huyện Hồng Ngự, tỉnh Đồng Tháp.
Đến tìm vợ chồng Dương Văn Vũ, sinh năm 1990, ngụ xã Long Khánh B, huyện Hồng Ngự.
Để hỏi chuyện về việc vợ của Vũ đến nhà bà Phụng đòi nợ la lối.
Hai bên xảy ra cãi vã xô xát.
Cùng lúc này, con trai bà Phụng đi cùng bạn là Phạm Quốc Việt, sinh năm 2000.
Ngụ xã Long Khánh A.
Huyện Hồng Ngự đến nhà Vũ để gọi bà Phụng đi về nhà.
Nhưng cuộc ẩu đả ngày càng nhiều hơn.
Trong lúc cầm kéo cắt kiển trên tay, Vũ đã gây thương tích cho bà Phụng.
Và đâm nhiều nhát vào người Phạm Quốc Việt dẫn đến tử vong.
Sau đó Vũ đến công an xã Long Khánh Bê đầu thú.
Hơn 2 tháng qua, Vũ ân hận về hành vi của mình gây ra.
Vũ luôn đau đáu nhớ về vợ và đứa con thơ dại ở quê nhà.
Những dự định về tương lai đã khép lại trong ý nghĩ.
Chỉ vì lời qua tiếng lại, một phút bốc đồng, không kiểm soát được hành vi.
Đã dẫn đến kết cục đáng tiếc. Tính làm kiểng làm cửa sắt sống qua ngày, nếu kiềm chế được giờ đâu ngồi ở đây đâu. Mong muốn bộ giảm pháp luật, bây giờ giảm nhẹ hình phạt để sớm trở về.
Theo thống kê của Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Đồng Tháp.
Thì tình hình tội phạm giết người trong năm 2021 và những tháng đầu năm hai nghìn.
Xảy ra 16 vụ, làm chết 16 người.
Nguyên nhân các vụ án xảy ra chủ yếu xuất phát từ những mâu thuẫn.
Nhỏ, nhất thời dẫn đến những hành động dùng bạo lực.
Hoặc hung khí nguy hiểm để tước đoạt sinh mạng của người khác.
Người chết kẻ vào tù, để lại nhiều hệ lụy cho gia đình, xã hội.
Gây phức tạp tình hình an ninh trật tự tại địa phương.
Điều đáng nói, giữa hung thủ gây án và nạn nhân là bạn bè.
Người thân thiết trong gia đình, để lại nỗi đau dai dẳng.
Điển hình như vụ án giết người xảy ra tại xã Long Hậu, huyện Lai Vung, tỉnh Đồng Tháp.
Bị can Nguyễn Ngọc Giàu sinh năm 1997, ngụ xã Long Hậu, huyện Lai Vung.
Trong lúc bụng mang dạ chữa với người chồng chưa đăng ký kết hôn là Phan Văn Bé.
Sinh năm 1997, ngụ xã Định Yên, huyện Lấp Vò.
Thì Giàu phát hiện bé cặp bồ với người phụ nữ khác.
Tranh cãi xô xát đánh nhau, hậu quả Giàu dùng con dao gây thương tích cho bé dẫn đến tử vong. Trong hai vụ xảy ra gần đây ở Lai Vung và Hồng Ngự thì cho thấy cái tính chất mức độ thiệt hại rất là nghiêm trọng, ảnh hưởng đến tính mạng của người khác.
Và đồng thời ngay bản thân người phạm tội cũng phải chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Mọi người nên đặt tính mạng sức khỏe lên trên hết.
Khi giải quyết những mâu thuẫn thì mọi người phải kiềm chế.
Có văn hóa ứng xử và ôn hòa trong giải quyết.
Đồng thời là chúng ta phải tôn trọng pháp luật.
Bởi vì pháp luật còn bảo vệ cho chúng ta trong những cái vấn đề giải quyết những tranh chấp.
Những giọt nước mắt, sự ân hận muộn màng của kẻ gây án.
Những mất mát không bù đắp được từ phía gia đình nạn nhân là những hệ.
Lụy đau lòng cho cả hai bên.
Để giải quyết và hạn chế những mâu thuẫn.
Những hành vi bạo lực dẫn đến giết người.
Đòi hỏi mỗi người cần có cách hành xử và lối sống đúng mực, đúng pháp luật.
Không vì mâu thuẫn cá nhân mà có những ý nghĩ tiêu cực.
Tự đẩy mình vào con đường phạm tội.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
Vừa rồi là những nội dung đáng chú ý sẽ có trong bản tin ngày hôm nay thứ sáu ngày 11 tháng 3.
Và mở đầu sẽ là thông tin từ An Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, lực lượng chức năng vừa phát hiện bắt quả tang.
Một xe ô tô khách vận chuyển 27 nồi cơm điện nhập lậu.
Vào khoảng 2 giờ sáng ngày hôm nay trên đường Tôn Đức Thắng.
Thuộc khóm Hòa Bình, phường Vĩnh Mỹ, thành phố Châu Đốc.
Tổ liên ngành chống buôn lậu tỉnh đã tiến hành dừng xe ô tô khách.
Biển kiểm soát 67B 01174 do tài xế Nguyễn Việt Dũng.
Trú tại thành phố Long Xuyên để kiểm tra.
Tổ công tác phát hiện dưới hầm xe có chở nhiều thùng cắt tông.
Bên trong có chứa 27 nồi cơm điện xuất xứ Nhật Bản.
Và tại thời điểm kiểm tra, tài xế Dũng đã không xuất trình được hóa đơn chứng tử.
Để chứng minh được nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa nói trên.
Trong khi đó tại Đắk Lắk, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh.
Vừa truy tố một nhóm hoạt động tín dụng đen cho vay lãi nặng.
Nhóm đối tượng này gồm Phạm Văn Hiển, Đỗ Quốc Anh, Trương Thành Công.
Đều trú tại huyện Eka, tỉnh Đắk Lắc.
Và nhóm này do Hiển cầm đầu, thuê nhà trọ ở xã Cư Ê Bu, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để hoạt động cho vay tiền góp với lãi suất cao.
Phương thức hoạt động của các đối tượng là đi trên các tuyến đường.
Của thành phố Buôn Ma Thuột giải tờ rơi để quảng cáo cho vay tiền.
Hàng ngày các đối tượng sẽ trực tiếp đi thu tiền của người vay.
Và nếu như khách hàng không có khả năng chi trả.
Thì nhóm này sẽ chửi bới đe dọa nhằm mục đích thu hồi tiền.
Trong quá trình hoạt động, nhóm này đã cho hơn 40 người vay.
Với lãi suất 360% một năm với tổng số tiền giao dịch trên 600 triệu đồng.